Phát biểu tại cuộc họp về phương án kết nối các hệ thống quản lý văn bản và điều hành phục vụ gửi nhận văn bản điện tử trên trục liên thông văn bản quốc gia diễn ra vào chiều nay.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết, từ ngày 12 tháng 3 năm 2019, thời điểm khai trương trục liên thông văn bản quốc gia.
Đến nay đã có khoảng 1,7 triệu văn bản điện tử đã được gửi nhận giữa các cơ quan hành chính.
Sau hơn một năm tích cực triển khai, đến nay 94 trên 94 cơ quan trung ương và địa phương, 31 bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương đã hoàn thành kết nối các hệ thống quản lý văn bản điều hành và thường xuyên gửi nhận văn bản điện tử hai cấp chính quyền.
Thông qua trục liên thông văn bản quốc gia, tiến tới trước ngày 30 tháng 6 năm 2020, hoàn thành kết nối 4 cấp chính quyền.
Trục liên thông văn bản quốc gia ngoài phục vụ gửi nhận văn bản điện tử còn là nền tảng kết nối.
Chia sẻ dữ liệu của Văn phòng Chính phủ trong triển khai các nhiệm vụ được Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao.
Bao gồm Cổng Dịch vụ Công Quốc gia, hệ thống thông tin báo cáo chính phủ, hệ thống phục vụ họp và xử lý công việc của chính phủ.
Ngoài ra, việc liên thông văn bản điện tử thông suốt từ trung ương tới các cấp địa phương là cơ sở nền tảng để triển khai kết nối.
Liên thông các hệ thống thông tin phục vụ sự chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và chính quyền các cấp.
Hình thành hệ thống chính phủ điện tử kết nối thông suốt từ trung ương đến địa phương.
Đến 30 tháng 6 thì báo cáo với các đồng chí là sẽ thực hiện 4 cấp chính quyền.
Như vậy 30 tháng 6 này là sẽ xuống tỉnh, xuống huyện và xuống thẳng xã luôn.
Thay vì tất cả vấn đề về chi phí liên quan đến in ấn, rồi giấy mực, rồi bưu chính phí, đúng không ạ?
Thì mỗi một năm như báo cáo của anh bây giờ là nếu sơ bộ như vậy là tiết kiệm mỗi một năm.
Là khoảng trên 1.200 tỷ.
Theo Bộ trưởng Mai Tiến Dũng, Văn phòng Chính phủ sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm và phối hợp.
Để có thể sớm hoàn thành kết nối các phần mềm quản lý văn bản và điều hành của các đơn vị.
Trên trục liên thông văn bản quốc gia, tăng cường công tác phối hợp, trao đổi thông tin giữa Văn phòng Chính phủ và các đơn vị.